Và ngay bây giờ thì chúng ta sẽ hỏi xem là các cổ động viên và những cái người dân họ có cảm nghĩ gì khi mà được dự lễ khai mạc ngày hôm nay.
Dạ vâng, thưa anh thì xin anh cho biết được là một người rất là may mắn được nhận một cái tấm vé mời để có thể dự buổi lễ khai mạc ngày hôm nay.
thì anh cảm nghĩ của anh đúng không ảnh như thế nào
Là một người dân may mắn có trên tay cái tấm vé mời tham dự cái lễ khai mạc SEA Games ngày hôm nay thì bản thân tôi cảm thấy rất là vui và vinh dự.
Và cảm thấy rất là tự hào vì là sau đại dịch Covid-19 thì thủ đô Hà Nội cũng như là đất nước Việt Nam ta thì mới tổ chức được một cái sự kiện nó rất là quan trọng và vui vẻ như thế này.
Và dưới góc độ là một người dân, một người hâm mộ thì cũng rất là mong đoàn thể thao Việt Nam thì sẽ đạt được cái thành tích cao nhất trong kỳ SEA Games lần này.
Dạ vâng, cảm ơn anh.
Là mong muốn của tôi đấy ạ.
Thưa quý vị các bạn, thì hiện nay thì số lượng người dù đã diễn ra lễ khai mạc đã diễn ra nhưng mà số lượng người đến khu vực cổng sân vẫn là khá là đông.
Vì vậy là công tác đảm bảo an ninh trật tự, đảm bảo tuyệt đối an toàn cho những khách mời như thế này đang được lực lượng công an tích cực để triển khai.
Và bây giờ thì chúng tôi sẽ có cuộc phỏng vấn với cả Đại úy Lâm Quang Dũng, Phó đại đội trưởng đại đội 1 Trung đoàn Cảnh sát cơ động thủ đô.
Vâng, xin đồng chí cho biết là công tác đảm bảo an ninh trật tự cũng như là kiểm soát cái số lượng người đang vào khu vực này là như nào ạ?
Hôm nay thì Trung đoàn Cảnh sát cơ động đã huy động tối đa quân số để đảm bảo an ninh trật tự khu vực sân vận động Mỹ Đình.
Hiện nay thì lượng dân đến dự lễ khai mạc cũng rất là đông, nên là chúng tôi đang phải tiếp tục kiểm soát an ninh để đảm bảo an ninh trật tự cho khu vực sân vận động.
Không để người dân mang những đồ vật cấm vào trong phía sân. Xin cảm ơn đồng chí.
Thưa quý vị và các bạn, thời điểm hiện tại thì là lễ khai mạc đã bắt đầu diễn ra, nhưng mà do tình hình giao thông vào trong những ngày mưa lớn như thế này.
Nên là số lượng người đến khu vực chậm trễ, có thể là chậm giờ khai mạc vẫn là khá là đông.
Và tại khu vực này thì lực lượng công an vẫn đang tích cực để triển khai các cái biện pháp ở ngay khu vực vòng ngoài để đảm bảo an toàn.
Cũng như là người dân có thể đi lại được trật tự vào trong khu vực bên trong phía chân bên trong bên kia.
Vâng, xin mời quý vị quay lại với đây trường quay ạ.
Vâng, xin được tiếp tục với những thông tin khác.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định truy nã đối với bị can Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC hiện đã bỏ trốn.
Bị can Nguyễn Thị Thanh Nhàn vi phạm tội danh vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại khoản 3 điều 222 Bộ luật hình sự năm 2015 sửa đổi bổ sung năm 2017, trốn ngày 19 tháng 6 năm 2021.
Bất kỳ người nào cũng có quyền bắt và giải ngay người đang bị truy nã đến cơ quan công an, viện kiểm sát hoặc ủy ban nhân dân nơi gần nhất.
Sau khi bắt hoặc tiếp nhận đối tượng truy nã, phải báo ngay cho điều tra viên Nguyễn Anh Hào.
Địa chỉ cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an, số 47 Phạm Văn Đồng, phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Số điện thoại.
0916 7777 67. Thưa quý vị, đối tượng dùng xe ô tô cán chết người vào rạng sáng ngày 12 tháng 5 đã tới cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đầu thú.
Đối tượng là Phan Văn Nam sinh năm 1979, trú tại quận 12 thành phố Hồ Chí Minh.
Nam khai nhận vào lúc khoảng giờ 10 phút ngày 12 tháng 5, điều khiển xe ô tô hiệu Mercedes mang biển kiểm soát 30F 16865 trên xe chở hai người.
Chạy vượt qua.

Khóm Trung Thạnh, phường Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên.
Công an tp Long Xuyên tỉnh An Giang đã triệt phá thành công một sới bạc và tạm giữ 18 đối tượng.
Thu giữ tại hiện trường 13 điện thoại di động, 25 xe mô tô, trên 100 triệu đồng cùng các công cụ dùng để đánh bạc.
Qua điều tra ban đầu xác định sới bạc trên là do đối tượng trú tại địa phương đứng ra tổ chức.
Chỉ trong một thời gian ngắn đã thu hút nhiều con bạc đến tham gia gây mất an ninh trật tự và gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.